Thưa quý vị, rất vui được gặp lại quý vị trong chương trình Khoa học và Đời sống của Truyền hình Nhân dân.
Quý vị thân mến, nhiều năm trước đây, chắc hẳn quý vị khó có thể tưởng tượng rằng.
Mình sẽ điều khiển được mọi thứ trong nhà chỉ bằng giọng nói.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại, mọi thứ đã khác.
Thông qua giọng nói, chúng ta không chỉ điều khiển được mọi thứ trong nhà.
Mà còn có thể tìm kiếm thông tin nhanh chóng, đa dạng và quản lý cuộc sống hiệu quả hơn.
Nhờ vào công nghệ trợ lý ảo.
Công nghệ này đã và đang được đánh giá là xu hướng của tương lai.
Mang lại tiềm năng ứng dụng trong nhiều lĩnh vực.
Hỗ trợ thực hiện các tác vụ nhanh chóng, hiệu quả và nâng cao trải nghiệm người dùng.
Từ đó giúp các doanh nghiệp tối ưu hóa chu trình, giảm thiểu chi phí, gia tăng lợi nhuận.
Đối với đội ngũ cán bộ công chức, trợ lý ảo giúp nâng cao hiệu quả công việc.
Và đây cũng là nội dung mà chúng tôi sẽ đề cập đến trong phần tiêu điểm của chương trình ngày hôm nay.
Kính mời quý vị cùng theo dõi.
Trong bối cảnh hiện nay, sự bùng nổ của công nghệ đã trở thành cuộc đua giữa những hãng công nghệ khổng lồ trên thế giới.
Dẫn đến việc xuất hiện ngày càng nhiều những công nghệ mới như một xu hướng tất yếu.
Làm thay đổi cách làm việc của con người theo hướng thuận tiện hơn.
Không nằm ngoài xu thế này, các công ty công nghệ của Việt Nam cũng đã và đang phát triển nhiều công nghệ.
Một trong số đó là trợ lý ảo.
Việc ứng dụng AI hay trợ lý ảo trong công việc sẽ là một bước tiến đáng kể về hiệu suất làm của cả cá nhân và doanh nghiệp.
Từ đó mở ra cơ hội để tiếp cận những ý tưởng sáng tạo, sản phẩm công nghệ tiên tiến.
Là sinh viên năm cuối của Học viện Báo chí và Tuyên truyền nên Hồng Ngọc đang phải chuẩn bị hoàn thiện luận văn tốt nghiệp.
Tuy nhiên, do gặp một số khó khăn trong việc tìm kiếm, thu thập và tổng hợp thông tin do lĩnh vực thực hiện khá rộng.
Nên Hồng Ngọc đã tìm hiểu thêm về công nghệ trợ lý ảo AIVA để hỗ trợ công việc này.

Một cách đúng chính xác, không phải.

Khi mà em dùng AI để nghiên cứu trong việc học thuật.
Thì có rất nhiều trợ lý AI cũng như công cụ AI để có thể giúp em.
Ví dụ ở đây tôi sẽ demo cho em là.
Ví dụ như là AI, ứng dụng AI trong ngành truyền thông chẳng hạn.
Thì chúng ta chỉ gõ vào thôi.
Thì ngay lập tức em thấy rằng là.
Bạn trợ lý này sẽ giúp cho em đưa ra tất cả hàng trăm nguồn tài nguyên khác nhau.
Tất cả những cái nội dung này được sắp xếp vô cùng khoa học.
Giống như là một chuyên đề học thuật được sắp xếp rất là ngăn nắp để có thể tham khảo nhanh chóng.
Thay vì em search Google để mải miết tìm những thông tin chưa chắc nó là trúng đích.
Thì giờ đây chỉ với một click chuột thôi.
Em có thể tìm được toàn bộ những cái nguyên liệu, những nguồn tài nguyên phù hợp để em.
Làm cho cái luận văn.
Vâng, em thấy những thông tin này rất là hữu ích.
Thì không biết là những cái thông tin mà ứng dụng này mang lại thì có tính chính xác như thế nào ạ? AI.
Nó được học từ hàng hàng ngàn tỷ dữ liệu khác nhau.
Và những dữ liệu nó đưa ra dựa trên một cái hệ thống chung mà nó được đào tạo.
Do đó những cái dữ liệu này nếu nó liên quan đến khoa học.
Và những liên quan đến dữ liệu phổ quát.
Những cái chủ đề mà được bàn, được chia sẻ phổ quát trên xã hội thì.
Thì tính chính xác và tính chân thực của AI.
Có thể lên tới hơn 90%.
Vừa còn tùy theo những chủ đề khác nhau.
Với những chủ đề mà ít được đào tạo.
Những chủ đề mà nó ít gặp hơn.
Thì có thể AI đưa ra những cái tính chính xác nó một tính tương đối hơn.
Do đó trong phần ứng dụng AI trong việc học thuật của em chẳng hạn.
Thì việc kiểm tra là việc bắt buộc.
Và trong lĩnh vực học tập của em thì tôi khuyên rằng là em nên ứng dụng AI.
Ở level tham khảo nhiều hơn là chúng ta áp dụng cách máy móc.
Câu chuyện trên chỉ là.
Một trong những ví dụ nhỏ.
Cho thấy những hiệu quả thiết thực mà công nghệ trợ lý ảo Aiva.
Do AI Next Global phát triển mang lại.
Theo chia sẻ của đại diện công ty.
Trợ lý ảo này sẽ giúp tăng hiệu suất ngành marketing lên từ 300 đến 400% lần.
Do trợ lý này có thể đảm nhiệm nhiều vị trí công việc.
AIVA có thể giúp chúng ta trong mọi khía cạnh kinh doanh.
Và khiến việc kinh doanh trở nên dễ dàng hơn rất nhiều.
Do chúng ta tăng cái hiệu suất.
Và giảm được rất nhiều thời gian và chi phí.
Bạn hoàn toàn cần lên một kế hoạch marketing chi tiết.
Với AIVA, chỉ trong vòng 5 phút.
Tất cả những khâu từ nghiên cứu thị trường.
Nghiên cứu đối thủ.
Hay là nghiên cứu chân dung khách hàng.
Hay là tạo ra chọn những kênh hay nhất.
Để truyền thông chính xác tới khách hàng.
Thì Aiva giúp bạn này từ A đến Z.
Thay vì chỉ một những tác vụ nhỏ như những chatbot khác.
Không chỉ trong lĩnh vực kinh doanh.
Các trợ lý ảo còn có thể hỗ trợ đội ngũ cán bộ công chức một cách đáng kể.
Từ đó giúp nâng cao hiệu quả công việc gấp nhiều lần.
Một trong số đó là trợ lý ảo cho ngành tòa án.
Do các kỹ sư của Viettel phát triển.
Trợ lý ảo này được đánh giá hiệu quả.
Sau quá trình sử dụng thử nghiệm tại các tòa án nhân dân.
Góp phần vào mục tiêu tổng thể.
Xuyên suốt của chính phủ về chuyển đổi số.
về ưu điểm của công nghệ chúng tôi đang áp dụng
Thì thứ nhất là độ chính xác cao, hàng đầu tại Việt Nam.
Thứ hai là khả năng hiểu về tri thức ngành.
Chúng tôi với kho dữ liệu khổng lồ.
Và được.
Và đã được tối ưu và đã được cấu.

Thứ ba là khả năng thông minh hóa tự động.
Tức là với càng nhiều dữ liệu và người dùng nhiều.
Thì hãy chọn đại học khả năng thông minh theo thời gian.
Thứ tư là chúng tôi đã làm chủ công nghệ tiên tiến nhất hiện nay.
Là công nghệ về mô hình ngôn ngữ lớn tự nhiên.
Với những ưu điểm công nghệ trên.
Trợ lý ảo tòa án có thể hỏi đáp.
Tra cứu các văn bản pháp luật.
Đi kèm với phần tra cứu là các chỉ dẫn áp dụng pháp luật.
Giúp cho người dùng áp dụng pháp luật được thống nhất.
Và tính năng giới thiệu các tình huống pháp luật tương tự.
Từ kho dữ liệu được lưu trữ.
Ứng dụng cũng có thể hỗ trợ quản lý công việc của thẩm phán.
Như hỗ trợ lập kế hoạch giải quyết án.
Tạo lập và quản lý hồ sơ án điện tử.
Thậm chí chỉ dẫn chi tiết các bước.
Biểu mẫu thực hiện theo đúng quy định về tố tụng.
Như một sổ tay điện tử cho từng vụ án.
Công cụ này còn tự động tạo các tài liệu pháp lý mẫu.
Như giấy triệu tập, quyết định tạm giam.
Tiếp nhận đơn, chuẩn bị trước, trong và sau phiên tòa.
Trợ lý ảo cũng hỗ trợ hiệu quả cho thẩm phán.
Việc mã hóa các thông tin cá nhân.
Của những người có liên quan trong bản án.
Để bảo vệ thông tin cá nhân trước khi công khai bản án.
Trên cổng thông tin điện tử của ngành tòa án.
Phần mềm trợ lý ảo thì chúng tôi sử dụng ở nhiều khía cạnh.
Tuy nhiên, trong đó có 3 lĩnh vực mà thẩm phán thường hay sử dụng.
Thứ nhất là lĩnh vực tra cứu các văn bản pháp luật.
Thứ hai là lĩnh vực trao đổi nghiệp vụ.
Và đặc biệt là từ khi có phần mềm trợ lý ảo.
Thì chúng tôi không phải mã hóa bằng phương pháp thủ công các bản án.
Để đăng công khai trên trang web của Tòa án Nhân dân tối cao.
Về công bố bản án.
Mà đấy là một trong những nhiệm vụ mà thẩm phán phải làm.
Và chúng tôi sử dụng cái phần mềm trợ lý ảo.
Để mã hóa bản án.
Và đăng trực tiếp trên trang web của Tòa án Nhân dân tối cao.
Có thể khẳng định, trợ lý ảo đã và đang có vai trò.
Vô cùng quan trọng trong nhiều lĩnh vực của đời sống.
Theo các chuyên gia, đây là công nghệ đầy tiềm năng.
Và trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống hiện đại.
Trợ lý ảo nếu mà cái thể hiện của nó thì rất là rõ ràng.
Như là có trợ lý ảo Siri trên iPhone.
Hay là trợ lý ảo Google ở trên Android.
Chúng ta cũng có thể là đã ở nhà thông minh rồi.
Chúng ta sẽ có những cái trợ lý ảo của nhà thông minh.
Chúng ta sẽ có trợ lý ảo trên xe hơi.
Và đâu đó thỉnh thoảng chị cũng nghe thấy một cuộc gọi.
Mà do một bạn trợ lý ảo.
Không phải là người gọi đến để chăm sóc khách hàng.
Để khảo sát thông tin.
Thì đấy là những cái hiện hữu của trợ lý ảo đối với từng cá nhân.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nó là cuộc cách mạng về thông minh hóa dựa trên các nền tảng số.
Thì trong đó thì nền tảng công nghệ số mà nổi bật nhất thì chính là AI.
Và với những cái bước phát triển của AI.
Trong những năm vừa qua thì chúng ta thấy là.
Trong AI sẽ có một ứng dụng là trợ lý ảo.
Và chúng ta thấy trợ lý ảo ngày càng có những cái vai trò quan trọng.
Cũng như là thành một cái thói quen dần sử dụng.
Của không chỉ cộng đồng thế giới mà cũng là người dân Việt Nam hiện nay.
Có thể thấy sự bùng nổ các ứng dụng trợ lý ảo trong thời gian gần đây.
Đã cho người sử dụng cảm nhận sự hiện hữu của công nghệ này.
Một cách rõ ràng hơn trong công việc.
Chắc chắn sắp tới sẽ còn nhiều các ứng dụng trợ lý ảo hỗ trợ trực tiếp trong công việc.
Được đưa ra thị trường như một xu hướng tất yếu.
Trợ lý ảo sẽ không còn là các ứng dụng nhỏ lẻ.
Với những hỗ trợ đơn lẻ trong công việc.
Mà sẽ trở thành những công cụ thực sự hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Đội ngũ cán bộ công chức và người dân nâng cao hiệu quả công việc.
Bởi công nghệ này không chỉ giúp người dùng làm việc thông minh hơn.
Mà còn thúc đẩy sự sáng tạo và đổi mới trong công việc hàng ngày.
Điều này hoàn toàn phù hợp với tinh thần nghị quyết số 52 NQTU.
Ngày 27 tháng 9 năm 2019 của Bộ Chính trị về một số chủ trương.
Chính sách chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nhằm thúc đẩy chuyển đổi số trong các cơ quan Đảng, nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội.
Thưa quý vị, tình trạng giả biển số xe đã xuất hiện từ lâu.
Hàng loạt vụ giả biển số xe bị cộng đồng mạng phát hiện, tố giác gần đây.
Dấy lên mối lo ngại nếu không được ngăn chặn sẽ trở thành những vấn đề.
Gây bất ổn trong xã hội.
Đã có nhiều giải pháp được đưa vào ứng dụng để ngăn chặn tình trạng này.
Và một trong số đó là ứng dụng trí tuệ nhân tạo để phát hiện biển số xe giả.
Sau đây là ghi nhận của cộng tác viên truyền hình nhân dân về vấn đề này.
Tình huống giả định khi một chiếc camera giao thông quan sát trên đường.
Được tích hợp thêm giải pháp ứng dụng trí tuệ nhân tạo để phát hiện biển số ô tô giả.
Khi một chiếc ô tô đi qua, hệ thống sẽ nhận diện đầy đủ thông tin.
Từ biển số xe, xác định hình dạng, kích thước, thương hiệu xe, cũng như màu sắc của xe.
Sau khi thu thập thông tin nhận dạng xe, hệ thống sẽ phân tích, so sánh với cơ sở dữ liệu.
Đăng ký xe định danh điện tử của Bộ Công an.
Thông tin không trùng khớp sẽ nhanh chóng bị phát hiện.
Qua đó khẳng định chính xác biển số xe trên là thật hay giả.
Với đề tài này, chúng tôi có thể xử lý được 98% những xe ô tô sử dụng biển số xe ô tô giả.
Kể cả trường hợp mẹ bồng con, tức là những cái xe mà giống nhau về màu sắc, kiểu dáng, đời xe và cùng biển số.
Với những trường hợp cùng chung biển số, cùng hãng xe, màu xe, đời xe.
Từ hình ảnh được truyền về từ các camera giao thông.
Trí tuệ nhân tạo sẽ phân tích dữ liệu và tự động xây dựng lịch trình di chuyển của các phương tiện theo thời gian thực.
Những dấu hiệu bất thường như khi phương tiện di chuyển khoảng cách quá xa trong một thời gian ngắn sẽ được phát hiện.
Hệ thống sẽ gửi cảnh báo đến các đơn vị tuần tra, kiểm soát trên tuyến.
Thứ nhất là khả năng về ứng dụng cái công nghệ trí tuệ nhân tạo vào việc xử lý dữ liệu lớn.
Thứ hai, đó là có thể tích hợp rồi đồng bộ với các hệ thống camera sẵn có.
Và qua đó thì có cái khả năng mô đun hóa cao.
Chạy độc lập, không ảnh hưởng đến các phần mềm đang có.
Và cuối cùng đó là công trình hoàn toàn tuân thủ chặt chẽ các cái tiêu chuẩn kỹ thuật.
Về hệ thống camera giám sát và xử lý vi phạm giao thông của Bộ Công an.
Ngoài việc hỗ trợ phát hiện biển số ô tô giả đang lưu hành.
Giải pháp còn có tiềm năng mở rộng phạm vi quản lý các phương tiện giao thông.
Khi được tích hợp với hệ thống an ninh và giám sát.
Tạo nên một mạng lưới toàn diện, giúp theo dõi và đảm bảo an toàn.
Trên các tuyến đường và trong các khu vực.
Quan trọng. Thưa quý vị, an toàn giao thông là hạnh phúc của mọi gia đình.
Vì vậy, tăng cường giải pháp để xử lý nghiêm tình trạng vi phạm an toàn giao thông nói chung.
Và hành vi sử dụng biển số giả để tham gia giao thông nói riêng là hết sức cần thiết.
Bởi nếu những hành vi này không được xử lý nghiêm sẽ dẫn tới nhiều người vi phạm hơn.
Lúc đó dẫn tới hiện tượng nhờn luật.
Thưa quý vị, mới đây, thủy cung không nước đầu tiên tại Việt Nam đã đi vào hoạt động.
thông qua ứng dụng công nghệ hỗ trợ
Hologram tiên tiến đến từ Malaysia.
Thủy cung không nước đã mang đến một cái nhìn mới mẻ hơn về thế giới nước.
Đây là lần đầu tiên công nghệ hologram được ứng dụng để mô phỏng sinh vật biển tại Việt Nam.
Mang đến trải nghiệm độc đáo, lay động giác quan của khách tham quan.
Đây là những hình ảnh của thủy cung không nước mới được khai trương tại trung tâm thương mại Aeon Mall Hà Đông.
Tại đây, khách tham quan đã được trải nghiệm những hình ảnh thú vị về một thủy cung không có nước.
Bởi công nghệ hologram không chỉ tái hiện chân thực và sinh động vẻ đẹp đa dạng.
Của các sinh vật đại dương mà còn đảm bảo rằng không có sự can thiệp nào đến môi trường tự nhiên của chúng.
Mặc dù không có nước, nhưng đơn vị vận hành đã sử dụng công nghệ.
Để tạo ra những hình ảnh rất sinh động với các sinh vật dưới đại dương.
Ngoài những con vật quen thuộc, người xem cũng có thể được chứng kiến những sinh vật khác một cách chân thực nhất.
Chỉ được chiêm ngưỡng các sinh vật tại thủy cung không nước. Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Người dân cũng có thêm điểm tham quan một thủy cung rất độc đáo trên cầu đi bộ ở Hà Nội.
Đây cũng là lần đầu tiên một cầu vượt bộ hành ở thủ đô được thắp sáng bởi dự án hầm thủy cung.
Với các loài cá được tạo hình 3D kết hợp với ánh sáng nghệ thuật đương đại.
Và thông tin này cũng sẽ kết thúc chương trình Khoa học và Đời sống của Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Với chủ đề nước, nhóm họa sĩ thực hiện đã biến cây cầu đi bộ thành một tác phẩm sắp đặt ánh sáng.
Giống như một đường hầm thủy cung với các loài cá đại dương đang bơi lội phía trên vòm cầu.
Chủ đề nước có 3 tác phẩm 3D, gồm hai bức tranh tương tác với trụ cột cầu thành một hình kéo khóa nước chảy tràn.
Và một bức tranh vẽ những con thuyền giấy phía sau bức tường đê.
Cùng với đó là các bức tranh Cá chép vượt vũ môn từ kho tàng tranh dân gian Hàng Trống.
Dọc suốt hành lang thành cầu là tác phẩm sắp đặt ánh sáng với chủ đề Sóng của họa sĩ Lê Đăng Ninh.
Gợi lại ký ức của những lớp sóng sông Hồng chuyên chở phù sa suốt chiều dài lịch sử dân tộc.
Tác phẩm Thủy Cung của họa sĩ Vũ Xuân Đông gợi cảm giác giống như một đường hầm thủy cung đầy hấp dẫn.
Với đủ loại mô hình các loài cá đại dương đang bơi lội phía trên vòng cầu.
Sự sắp đặt các loài cá đại dương đang hấp thu ánh sáng bởi hệ thống đèn hắt dọc hai bên vòng cầu.
Cũng như hệ thống ánh sáng đèn led bên trong. Càng về đêm, cầu càng trở nên lung linh huyền ảo.
Có thể thấy với chủ đề nước, các tác phẩm sắp đặt tương tác khắp các vị trí trên cây cầu đi bộ.
Sẽ biến hóa cây cầu thành một bộ sưu tập tác phẩm sắp đặt ánh sáng.
Nhiều người dân đi qua đây ngỡ ngàng chiêm ngưỡng vẻ đẹp của cầu đi bộ phố Trần Nhật Duật trong chiếc áo.